Có nhu cầu tuyển dụng, trung tâm sẽ liên hệ với chị. Tất cả hoạt động tư vấn giới thiệu việc làm đều được trung tâm miễn phí hoàn toàn. Dạ, nãy theo tư vấn thì cũng mấy anh chị cũng đang cố gắng giúp mình. Em tìm là về hành chính văn phòng, vì em học ra là từ cũng hành chính văn phòng luôn. Em muốn tìm vô cái đúng cái mảng chuyên môn của mình. Trong những năm qua, công tác tư vấn giới thiệu việc làm cho người lao động luôn được ngành Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tổ chức thường xuyên liên tục bằng nhiều hình thức và cách làm sáng tạo.
Công tác thông tin thị trường lao động kết nối giữa người lao động và doanh nghiệp luôn được quan tâm.
Năm 2018, toàn tỉnh đã tư vấn việc làm và nghề nghiệp cho gần 31.000 lượt người, giới thiệu việc làm cho hơn 12.000 lượt người.
Trong đó, số có việc làm sau khi giới thiệu gần 5,5 nghìn người.
Riêng Trung tâm Dịch vụ Việc làm đã tư vấn việc làm và nghề nghiệp cho hơn 27.000 lượt người, giới thiệu việc làm cho hơn 10,5 nghìn lượt người, có việc làm sau khi giới thiệu là hơn 4.000 người.
Còn tính đến tháng 9 năm 2019, Trung tâm Dịch vụ Việc làm đã giải quyết việc làm cho hơn 25.000 lao động, tư vấn việc làm và nghề nghiệp cho khoảng 40.000 lượt người.
Tổ chức nhiều phiên giao dịch việc làm định kỳ tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm và phiên giao dịch việc làm lưu động tại các địa phương.
Từ đó đã giúp giảm tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị ở mức 2,5.
Hạn chế tối đa tỷ lệ thất nghiệp khu vực nông thôn là 1,3.
Không những thế, để đẩy mạnh công tác giải quyết việc làm.
Thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Đắk Lắk cũng đã hoàn thành cập nhật thông tin cung cầu lao động.
Phần mềm này giúp trung tâm cập nhật kịp thời những biến động về thị trường lao động.
Hay những thông tin về các doanh nghiệp, hợp tác xã phi nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thời gian qua thì trung tâm thực hiện đa dạng các hình thức.
Có thể là kết nối trực tiếp tại trung tâm, giới thiệu người lao động trực tiếp đến phỏng vấn doanh nghiệp.
Cái thứ hai là định kỳ 15 hàng tháng là trung tâm tổ chức các phiên giao dịch việc làm tại trung tâm.
Và đặc biệt là trung tâm phối hợp với các tổ chức đoàn thể là tổ chức các ngày hội việc làm.
Các phiên giao dịch việc làm lưu động, các buổi tư vấn giới thiệu việc làm trực tiếp.
Tại các cụm xã và các xã trên địa bàn tỉnh.
Trong 9 tháng đầu năm 2019 thì trung tâm đã tổ chức là 9 phiên giao dịch việc làm lưu động.
Hai ngày hội việc làm và 6 cái buổi mà tư vấn giới thiệu việc làm lưu động.
Tỉnh Đắk Lắk là đặc thù là nói chung là các khu công nghiệp và cụm công nghiệp rất ít và nhỏ.
Và các doanh nghiệp nó đa số là các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Thì số lượng tuyển dụng lao động là không nhiều.
Thì trung tâm đã thường xuyên phối kết hợp với các đơn vị doanh nghiệp ngoài tỉnh.
Đặc biệt là Bình Dương và Đồng Nai.
Thì trung tâm đã hỗ trợ các doanh nghiệp đi tham gia các phiên giao dịch việc làm lưu động.
Và để các doanh nghiệp đến tận nơi để phổ biến thông tin.
Tuyên truyền về chính sách chế độ của người lao động.
Qua đó là người ta nắm rõ rồi thật thông tin.
Bên cạnh công tác giới thiệu việc làm.
Một trong những lĩnh vực được Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắk chú trọng.
Là công tác giải quyết thủ tục bảo hiểm thất nghiệp.
Trong năm, toàn tỉnh đã tiếp nhận và giải quyết cho gần 6.000 người.
Nộp hồ sơ giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Không những thế, để những người thất nghiệp sớm tìm được việc làm.
Những người đến làm thủ tục bảo hiểm thất nghiệp.
Được cán bộ trung tâm trực tiếp tư vấn giới thiệu.
Các ngành nghề phù hợp với năng lực và kinh nghiệm của người lao động.
Vì vậy, nhiều người đã sớm tìm được công việc mới.
Quay lại thị trường lao động.
Chứ phòng khám thì cũng nhiều. Có chị cũng giới thiệu là vào ngày 15 hàng tháng ở đây có tổ chức hội chợ việc làm á, thì lên rồi có mấy cái học nghề cũng có tư vấn cho em.
Hiện tại công tác tiếp nhận hồ sơ tại trung tâm đã đi vào ổn định.
Tại vì cái quy trình rồi là các cái văn bản hướng dẫn đã cụ thể.
Cho nên hiện tại là trung tâm đã rất làm tốt cái công tác bảo hiểm thất nghiệp tại trung tâm.
Mọi người lao động đến đây được tư vấn rõ ràng về các chính sách.
Và được đảm bảo quyền lợi cho người lao động khi đến đây.
Mà trong quá trình tư vấn.
các chính sách bảo hiểm thất nghiệp
Thì trung tâm cũng hướng người ta sẽ quay lại thị trường trong cái thời gian đó.
Hướng người ta quay lại thị trường lao động.
Và hướng người ta những cái chính sách như là hỗ trợ dạy nghề, vân vân.
Giới thiệu việc làm cho lao động thất nghiệp là được các trung tâm rất là quan tâm.
Đặc biệt là người lao động mà khi đến trung tâm.
Sẽ được tư vấn giới thiệu việc làm trước khi tiếp nhận hồ sơ bảo hiểm thất nghiệp.
Sau khi mà người lao động không có nhu cầu.
Thì trung tâm mới tiếp nhận và giải quyết chế độ cho người lao động.
Còn trường hợp mà người lao động có nhu cầu.
Thì trung tâm sẽ giới thiệu trực tiếp đến các đơn vị doanh nghiệp.
Mà phù hợp với trình độ của người lao động.
Bên cạnh đó, để tăng cường công tác giải quyết việc làm.
Giảm tình trạng thất nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắk còn phối hợp với các cơ quan đơn vị.
Như tỉnh đoàn Đắk Lắk, Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Chính quyền địa phương các cấp mở những lớp dạy nghề cho người lao động.
Đặc biệt là người lao động nông thôn và dân tộc thiểu số.
Đây là lớp dạy nghề xây dựng dân dụng tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ông Nông Văn Ngôi tham gia lớp học này được một thời gian.
Mặc dù phải đi một quãng đường xa để đến được đây.
Nhưng ông vẫn quyết tâm theo học để có một nghề nghiệp ổn định.
Giúp tăng thu nhập cho gia đình. Tham gia để mục đích là để làm lợi cho bản thân với là.
Từ đầu năm 2019, tỉnh Đắk Lắk mở nhiều lớp dạy nghề cho lao động nông thôn.
Như các lớp nông nghiệp và phi nông nghiệp.
Kỹ thuật chăm sóc cây cao su, hồ tiêu, xây dựng dân dụng.
May công nghiệp thu hút hàng trăm lao động nông thôn theo học.
Các lớp học nghề này hoàn toàn miễn phí. Đến thời điểm này.
Trung tâm phối hợp với các cơ sở dạy nghề là mở các lớp ở các địa phương, ở các huyện, qua đó là thu hút người lao động tới gần nhà hơn thì người lao động sẽ quan tâm và để đến học nhiều. Nghề xây dựng dân dụng có số lớp đào tạo nhiều nhất.
Và có nhiều học viên đăng ký học.
Sau khi hoàn thành một khóa học.
Học viên vừa được học kiến thức cơ bản về kỹ thuật xây dựng dân dụng.
Vừa được thực hành tại chỗ với dụng cụ nguyên vật liệu xây dựng.
Cũng có nhiều người cũng xin được việc làm, vừa đi phụ hộ người ta.
Tại vì học cái lớp này vừa cấp bằng sơ cấp.
Nên mình lấy cái bằng đó mình đi làm phụ hồ.
Người dân mình thời nay.
Thì cũng mong muốn tạo công ăn việc làm cho gia đình mình.
Cái mục đích của cái chương trình về lao động nông thôn.
Đã tạo cho bà con một cái nghề nhất định cơ bản.
Để là họ giải quyết được cái công việc mà họ thấy phù hợp với lại địa phương.
Ví dụ như là một số nghề hiện tại bây giờ ở địa phương cần.
Ví dụ như là nghề xây dựng này.
Nếu như mà họ có được cái kỹ năng tốt.
Thì cái mức lương của họ nó sẽ cao hơn.
Và xuất phát từ vấn đề đó thì đi khảo sát từng địa phương.
Tùy theo cái địa phương mà chúng ta chọn.
Cái nghề nào.
Thì cái ưu tiên hàng đầu là để cho bà nâng cao.
Cái chất lượng cái nghề mà hiện tại họ đang đi làm.
Và khi họ có được cái kỹ năng nhất định.
Kỹ năng nghề nghiệp ổn định.
Và chất lượng thì về cái mức độ kinh tế của họ.
Thì hàng ngày họ sẽ cao hơn.
Anh Y Xuân sinh sống tại xã Ea Na, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng là một trong những học viên tốt nghiệp từ lớp học xây dựng.
Sau khi tốt nghiệp.
Những kiến thức vừa học.
Anh vận dụng rất tốt vào thực tế.
Hiện anh kết hợp cùng nhiều học viên khác.
Nhận các công trình xây dựng tại địa phương.
Hồi chưa làm nghề cũng đi làm thợ.
Mà nó cuối cùng làm cho người ta.
Không dám làm, không dám nhận.
Sau khi đi học xong bên trung tâm dạy nghề.
Về dân chúng họ có uy tín vì mình đi làm.
Nói chung là cuộc sống bây giờ nó cũng đỡ vất vả hơn một tí.
Nói chung cũng lo ăn mặc đủ.
Khi đi học nghề.
Em có thể tự tin đi làm hơn.
Và hàng xóm bà con biết mình làm được.
Họ gọi mình làm công.
Và mình có thể làm công để trang trải cho cuộc sống của mình.
Để cuộc sống nó đỡ hơn.
Đối với các ngành nghề mà.
Người đồng bào dân tộc thiểu số lựa chọn.
Là đối với các.

Người bào dân tộc thiểu số là phụ nữ.
Thì họ chọn những cái ngành nghề may mặc.
Dệt và những cái nghề nông nghiệp.
Để họ gắn với buôn làng.
Nhưng mà đối với các cái đối tượng thanh niên.
Thì họ có cái nguyện vọng là làm những cái nghề.
Mà lại có thu nhập cao hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Công tác giải quyết việc làm trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn còn nhiều khó khăn như số doanh nghiệp giải thể tạm dừng hoạt động nhiều.
Số doanh nghiệp thành lập mới ít.
Chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhu cầu tuyển lao động ít.
Hoạt động xuất khẩu lao động còn chậm.
Nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm duy trì.
Và mở rộng việc làm xuất khẩu lao động của người lao động cao.
Nhưng nguồn vốn cho vay còn ít và thấp.
Chưa đáp ứng được nhu cầu của người lao động tại địa phương.
Công tác thu thập thông tin cung cầu lao động trên địa bàn gặp nhiều khó khăn.
Do địa bàn rộng, tiếp cận doanh nghiệp để lấy thông tin khó.
Doanh nghiệp thiếu sự hợp tác và phần lớn doanh nghiệp thuê trụ sở làm việc nên thường xuyên thay đổi địa chỉ.
Để khắc phục những khó khăn, đồng thời đẩy mạnh công tác giải quyết việc làm.
Tới đây, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Đắk Lắk sẽ tiếp tục nâng cao hiệu quả của sàn giao dịch việc làm.
Thực hiện các giải pháp đồng bộ, tổ chức được các phiên giao dịch.
Đổi mới hình thức và nâng cao hiệu quả của các lớp đào tạo nghề.
Phần tiếp theo của chương trình thì kính mời quý vị khán giả theo dõi một số thông tin.
Chính sách mới liên quan đến người lao động.
Theo báo cáo, trong 10 tháng năm 2019, 63 trung tâm dịch vụ việc làm và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Giải quyết cho 800.000 người hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Bên cạnh đó, những người thất nghiệp có nguyện vọng được học nghề đều được tổ chức.
Để hỗ trợ học nghề theo đúng quy định của pháp luật.
Đến nay đã có trên 180 người thất nghiệp được hỗ trợ học nghề.
Nhiều người thất nghiệp sau khi tham gia các khóa học nghề đã có việc làm ổn định cuộc sống.
Một số địa phương có số người được hỗ trợ học nghề cao như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đồng Nai, Bình Dương.
Theo quy định, mức hưởng trợ cấp thất nghiệp hàng tháng bằng 60.
Mức bình quân tiền lương hàng tháng đóng bảo hiểm thất nghiệp của 6 tháng liền kề trước khi thất nghiệp.
Cứ đóng bảo hiểm thất nghiệp đủ 12 đến 36 tháng thì sẽ được hưởng 3 tháng trợ cấp thất nghiệp.
Sau đó đóng đủ 12 tháng được hưởng thêm một tháng, tối đa không quá 12 tháng.
Ngoài ra còn được hỗ trợ học nghề và tìm kiếm việc làm.
Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Đã có hơn 3,8 triệu lao động được tạo việc làm từ nguồn vốn vay Quỹ quốc gia về việc làm theo Nghị định số 61 của Chính phủ.
Tổng nguồn vốn cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm đạt trên 17,6 nghìn tỷ đồng.
Từ nguồn quỹ quốc gia về việc làm đã góp phần hỗ trợ tạo việc làm cho hàng nghìn lao động, tạo thu nhập, nâng cao đời sống người lao động.
Để nâng cao hiệu quả vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm, Chính phủ cũng ban hành Nghị định số 74 ngày 23 tháng 9 năm 2019 về sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 61.
Điểm mới của nghị định này về mức vay và thời hạn vay vốn đối với cơ sở sản xuất kinh doanh tăng từ 1 tỷ đồng lên 2 tỷ đồng một dự án, không quá 100 triệu đồng cho một người lao động được tạo việc làm.
Đối với người lao động vay vốn tăng từ 50 triệu đồng lên 100 triệu đồng và thời hạn vay vốn tối đa 120 tháng.
Về lãi suất vay vốn tăng từ 6,6% lên 7,92% một năm, tương đương mức lãi vay của các hộ cận nghèo.
Về điều kiện bảo đảm tiền vay đối với cơ sở sản xuất kinh doanh hay người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng phải có tài sản đảm bảo từ 100 triệu đồng trở lên.
Việc làm quy định người lao động đang đóng bảo hiểm thất nghiệp được hỗ trợ học nghề khi có đủ các điều kiện sau đây.
Chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc, trừ các trường hợp người lao động đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng lao động trái pháp luật, hưởng lương hưu trợ cấp mức sức lao động hàng tháng.
Đã nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm theo quy định.
Chưa tìm được việc làm sau 15 ngày kể từ ngày nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp, trừ các trường hợp thực hiện nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an, đi học tập có thời hạn từ đủ 12 tháng trở lên.
Chấp hành quyết định áp dụng biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng, cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc, bị tạm giam, chấp hành hình phạt tù, ra nước ngoài định cư, đi lao động ở nước ngoài theo hợp đồng, chết.
Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 9 tháng trở lên trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc theo quy định của pháp luật.
Thủ tục để hưởng chế độ hỗ trợ học nghề.
Đối với người đang hưởng trợ cấp thất nghiệp, hồ sơ nộp cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm nơi người lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Hồ sơ gồm đơn đề nghị hỗ trợ học nghề theo mẫu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định.
Đối với người thất nghiệp có thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 9 tháng trở lên, nhưng không thuộc diện hưởng trợ cấp thất nghiệp, thì hồ sơ nộp cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm địa phương nơi người lao động có nhu cầu học nghề.
Hồ sơ gồm đơn đề nghị hỗ trợ học nghề theo mẫu do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định.
Bản chính hoặc bản sao chứng thực quyết định chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc đã hết hạn, quyết định thôi việc, quyết định sa thải, quyết định kỷ luật buộc thôi việc hoặc thông báo chấm dứt hợp đồng lao động, sổ bảo.

Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Lao động và Xã hội tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.